Cục Hải quan tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và các sở công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn, tài nguyên và môi trường.
Cùng Ủy ban nhân dân huyện Mường Nhé vừa thực hiện tiêu thủy hai container chân gà đông lạnh.
Với tổng trọng lượng là 58 tấn.
Số hàng trên thuộc sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hu Hui Thương mại Quốc tế.
Do trong quá trình vận chuyển thực hiện tái xuất hàng hóa qua lối mở A Pa Chải.
Xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên không bảo đảm an toàn nên đã bị tồn đọng hư hỏng.
Và có dấu hiệu bị phân hủy, gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống của nhân dân trên địa bàn.
Sau khi nắm được thông tin trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã yêu cầu các sở ban ngành.
Và các lực lượng vũ trang tiến hành phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Hu Hui.
Xử lý tiêu hủy số hàng nêu trên.